Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Bình Gia, tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Lộc Văn Toàn, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn Tiền Phong.
Xã Đức Lương, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Bảo Thắng.
Tỉnh Lào Cai là đối tượng Nguyễn Văn Chính, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Hà My.
Xã Thái Nguyên, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Đối tượng này cao 1m67 và có sẹo chấm cách 1 cm dưới đuôi lông mày trái.
Và đối tượng Phàn Láo Lở sinh năm 2004, hộ khẩu thường trú tại thôn Ngải Trồ.
Xã A Mú Sung, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai, bị công an huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này cao 1m63 và có nốt ruồi ở đuôi lông mày trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069.
Hoặc 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp của đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.